Từ 17 giờ ngày 14 tháng 9 theo giờ địa phương, tức 23 giờ cùng ngày theo giờ Việt Nam, người dân Anh bắt đầu vào viếng nữ hoàng Elizabeth đệ nhị tại tòa nhà Quốc hội Anh Westminster Hall.
Lễ viếng sẽ kéo dài đến 6 giờ 30 phút ngày 19 tháng 9 trước khi tang lễ diễn ra.
Chiều 14 tháng 9, linh cữu nữ hoàng Elizabeth đệ nhị được rước từ cung điện Buckingham, nơi ở chính thức của Hoàng gia Anh, tới Westminster Hall và được quàn tại đây để người dân đến viếng.
Ngay từ sáng 14 tháng 9, người dân đã xếp hàng dọc bờ nam sông Thames và có thể phải chờ hơn 24 giờ để được nhìn thấy nữ hoàng lần cuối.
Khoảng 1.000 tình nguyện viên và cảnh sát được huy động để hỗ trợ người dân.
Theo thông báo của cảnh sát Anh, trong thời gian diễn ra lễ viếng và tang lễ sẽ có khoảng 10.000 cảnh sát được huy động tham gia đảm bảo an ninh mỗi ngày.
Trong đó một số lượng lớn cảnh sát sẽ được điều động từ các địa phương.
Ngoài ra, Bộ Quốc phòng Anh cũng sẽ huy động 1.500 quân nhân để hỗ trợ lực lượng cảnh sát.